Liên quan đến vụ một đối tượng dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Giang Nam, tỉnh Quảng Nam.
Chiều nay, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam xác nhận nghi phạm cướp tiệm vàng trên đã đến nhà trưởng công an huyện Nam Giang đầu thú.
Đối tượng là Nguyễn Văn Tú, 32 tuổi, chú thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang.
Trước đó vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa nay, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, uy hiếp chủ tiệm. Nó dùng cái cuốc này nó đập vô nè. Rồi dùng dao để uy hiếp nữa.
Sau đó đối tượng dùng cuốc phá tủ kính lấy đi một số lượng vàng.
Gây án xong, nghi phạm bỏ trốn, vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera, nghi phạm mặc áo khoác màu đen, quần jean mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định nghi phạm là người địa phương.
Và trước đó Tú có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng, vụ việc đang được công an tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, cho đến chiều nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Ninh Thuận đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Tại nhà ông Đặng Đình Hùng ở phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều xe múc đến tìm kiếm ba nạn nhân nghi mắc kẹt trong đám cháy.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Tuy nhiên bên trong ngôi nhà đã bị cháy đen.
Trần tường nhà có dấu hiệu đổ sụp nên việc tìm kiếm các nạn nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cứu hộ đã điều xe múc đến phá rỡ ngôi nhà để tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân nghi mắc kẹt bên trong.
Hiện công tác tìm kiếm đang được tiến hành khẩn trương.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Ba nạn nhân còn mắc kẹt trong đám cháy là bà Đặng Thị Hà, vợ ông Hùng, cùng hai con 4 tuổi và 1 tuổi.
Công an quận Liên Triểu phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tạm giữ Nguyễn Văn Nông trú tại phường Hòa Minh, Liên Triểu.
Nghi phạm gây ra vụ phóng hỏa đốt nhà xảy ra vào dạng sáng ngày 10 tháng 8.
Tại cơ quan công an, nghi phạm khai từ cuối năm hai nghìn.
Người này có cho ông Trần Văn Nam là chồng bà Hòa mượn 60 triệu đồng để làm giấy tờ đất.
Tuy nhiên nhiều lần đòi nợ, ông Nam chỉ trả cho Nông 10 triệu đồng.
Số tiền còn lại ông Nam không chịu trả dù ông Nông đã nhiều lần đòi.
Cho đến khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 8, Nông mang theo bộ hàn gió đá mini đến phía sau nhà ông Nam.
Bà Hòa rồi đục lỗ một phía sau nhà, dùng ống nhựa đổ xăng trong can vào nhà.
Rồi châm lửa đốt sau đó bỏ về.
Từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy, lại tiếp tục phạm tội.
Phạm Ngọc Thắng, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng ngày 6 tháng 3 năm 2022, Thắng bị bắt quả tăng khi đang mang theo hai bọc chứa 230 gram metafetamin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng tại xã Nhơn Mỹ, huyện Chợ Mới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tiếp tục thu giữ gần 7 gam ma túy.
Thắng khai nhận mua số ma túy trên tại tp hcm với giá 100 triệu đồng.
Đang trên đường về nhà thì bị bắt quả tăng.
Ngoài ra từ cuối năm 2021 đến ngày 4 tháng 3 năm 2022.
Thắng đã nhiều lần mua ma túy về sử dụng và bán lại cho nhiều người.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Thắng.
Giao nộp số tiền 20 triệu đồng.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Tiến Công.
Chú tại huyện Kim Bảng và Nguyễn Anh Đông chú tại huyện Bình Lục.
Để điều tra về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Từ khoảng cuối tháng 7 đến đầu tháng 8 năm 2022.
Trên địa bàn huyện Kim Bảng đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự đã làm rõ.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiến Công là thủ phạm.
Gây ra các vụ trộm trên, thu giữ các tăng vật liên quan.
Công khai nhận lợi dụng thời điểm đêm tối người dân ngủ say đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Sau đó mang đến tiêu thụ cho Nguyễn Anh Đông là chủ cửa hàng mua bán.
Sửa chữa điện thoại di động để lấy tiền tiêu xài.
Được biết tổng giá trị tài sản Công trộm cắp được là khoảng 100 triệu đồng.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng biên phòng Con Tum phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi.
Tuần tra mật phục bắt giữ.
Đối tượng có hành vi vận chuyển pháo và động vật hoang dã trái phép.
Hai đối tượng là Cao Trọng Nghĩa chú tại tỉnh Quảng Bình và Hoàng Văn Nghiệp chú tại tỉnh Yên Bái.
Tăng vật thu được là 20 hộp pháo tổng trọng lượng 64 kg và 5 cá thể tê tê sống.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số tăng vật trên từ Lào về Việt Nam.
Cho một người đàn ông tên Dũng không rõ nhân thân.
Mở rộng phạm vi tìm kiếm gần đó phát hiện thêm khoảng 120 kg pháo.
Hiện các đơn vị đang phối hợp hoàn tất hồ sơ để tiếp tục.
Xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi
Bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Ngày 13 tháng 8, đội cảnh sát đặc nhiệm thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết.
Đã phối hợp với công an quận 12 bắt giữ 5 đối tượng gồm Phạm Thiên Ân sinh năm 2005.
Nguyễn Quốc Thắng sinh năm 2006, Châu Hoàng Nhật Vũ sinh năm 2008.
Trần Anh Vũ sinh năm 2007 và Trần Kim Thành sinh năm hai nghìn.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản sau một ngày gây án.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 2 giờ sáng ngày 11 tháng 8, anh Vũ điều khiển xe mô tô chở Ân và Nhật Vũ.
Thắng chở Thành và một thanh niên tên Trường chạy quanh các tuyến đường trên địa bàn quận mười hai.
Tìm tài sản để cướp.
Đến khoảng 4 giờ cùng ngày, khi đến bãi đất trống đường TL 13 phường Thạnh Lộc, quận 12.
Cả nhóm phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe mô tô hiệu Future biển số 59X3 2.
Chở một người đàn ông chạy hướng ngược chiều.
Sau đó cả nhóm tăng tốc ép sát đầu và sau xe của hai nạn nhân rồi rút dao đe dọa.
Đối tượng Thắng dùng tay lục trong túi người đàn ông và lấy đi 185 đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Lúc này người đàn ông dùng tay giật ngã xe Future rồi bỏ chạy truy hô cướp.
Tuy nhiên, trong lúc nhóm đối tượng tiếp tục giằng co xe với người phụ nữ, người đàn ông quay lại.
Trên tay cầm một bóng đèn tuyếp dài khoảng 1,2 m, đánh trúng phần sau gáy của thanh niên tên Trường.
Và làm Trường té ngã.
Thế vậy Ân liền lấy xe của nạn nhân điều khiển, chở theo Thành cùng cả nhóm nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo của nạn nhân, bằng các biện pháp nghiệp vụ, rạng sáng ngày 13 tháng 8.
Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp công an quận mười hai.
Đã bắt giữ năm đối tượng trong số sáu đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi cướp.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm đối tượng còn lại và tiếp tục mở rộng điều tra truy xét.
Được biết, ngoài vụ án trên, với cùng phương thức thủ đoạn, các đối tượng còn thực hiện thêm các vụ cướp khác.
Trên địa bàn phường An Phú Đông, Thạnh Lộc, quận 12 và huyện Hóc Môn.
Công an quận 12 tp hcm đề nghị ai là bị hại của các đối tượng trên.
Thì nhanh chóng liên hệ công an quận 12 để được giải quyết.
Ngày 13 tháng 8, lực lượng chức năng cho biết đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Tại sân thượng tòa nhà Sirodet thuộc số 2, số 4, số 6, đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Vào 0 giờ 15 phút sáng cùng ngày, người dân phát hiện lửa bùng phát từ khu vực tầng thượng.
Của tòa nhà hỗn hợp Seaprodex của Tổng công ty Thủy sản Việt Nam gần góc đường Đồng Khởi Tôn Đức Thắng.
Nên hô hoáng và tìm cách ứng cứu. Nhưng do đám cháy xảy ra trên cao.
Thời điểm này tòa nhà lại ít người có mặt nên dù lực lượng tại chỗ đã huy động thiết bị để dập lửa nhưng không được.
Nhận được tin báo, công an địa phương đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy dùng xe thang để dập tắt đám cháy từ trên cao.
Các tuyến đường lân cận gần phố đi bộ Nguyễn Huệ được phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy, đảm bảo an toàn.
Sau khoảng một giờ, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, liên quan đến một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gây chết người xảy ra trên địa bàn.
Được biết vụ tai nạn giao thông đã xảy ra 2 tháng nhưng đến nay vẫn chưa có người nhà đến nhận.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp hcm đã phát thông tin tìm người thân cho nạn nhân.
Khoảng 1 giờ 35 phút sáng ngày 31 tháng 5, tài xế sinh năm 1982 quê Tây Ninh điều khiển xe container lưu thông trên đường Trường Chinh, hướng từ hầm chui An Sương về cầu Tham Lương.
Khi đến đoạn qua chợ Lạc Quang thì xảy ra tai nạn với một nam thanh niên đi bộ chưa rõ lai lịch đang đi từ lề phải sang lề trái đường Trường Chinh.
Hậu quả tai nạn làm cho nam thanh niên này tử vong tại hiện trường.
Công an quận 12 sau đó đã tới khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân mặc quần sót cởi trần, trên người không có giấy tờ tùy thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đề nghị thân nhân của nam thanh niên nói trên nhanh chóng liên hệ công an quận 12.
Hoặc ai trực tiếp chứng kiến biết những thông tin có liên quan đến vụ tai nạn trên.
vui làm cung cấp cho đồng chí huỳnh thanh xuân công an quận mười hai số ba trăm bốn mươi năm đường trường thị hoa phần tân tế hiệp quận mười hai số điện thoại hai mươi tám ba trăm tám mươi chín mười bảy nghìn bốn trăm bảy mươi năm hoặc chín trăm linh sáu ba trăm bốn mươi một tám trăm ba mươi
475 hoặc 0906 341 830. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đã bàn giao đối tượng Lê Minh Phúc, 41 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để công an tp Biên Hòa điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy theo thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 28 tháng 7.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai phối hợp công an phường An Hòa.
Thành phố Biên Hòa bắt quả tăng Phúc đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại phường An Hòa.
Thu giữ ba gói ma túy trọng lượng khoảng 15 gram và 1.800.000 đồng tiền mặt.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phúc, cơ quan công an đã thu giữ thêm 4 khẩu súng tự chế dạng rulo.
Viên đạn hiện đang giám định để xử lý, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, một cân tiểu ly.
Qua đấu tranh, Phúc khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy bị cơ quan công an thu giữ.
Y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Biên Hòa về để sử dụng.
Và về nguồn gốc bốn khẩu súng dạng rulo, Phúc khai nhận là mua trên mạng xã hội với giá 2.400.000 đồng.
Mục đích để cất giấu sử dụng, 7 viên đạn được bạn cho để sử dụng.
Sáu đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Kingdom.
Ở huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã bị công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Lạc Hồng phát hiện bắt quả tang.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ trong người Nguyễn Duy Anh sinh năm 1983.
Ở thôn Minh Hải, xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, một gói giấy màu trắng bên trong có một viên nén và một phần của viên nén màu tím.
Tại mặt nền của phòng hát, lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa chất kết tinh màu trắng dạng bột và cục.
Một đĩa xứ trên bề mặt bám dính chất bột màu trắng và nhiều vật chứng khác.
Khám xét khẩn cấp quán karaoke Kingdom, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ hai túi ni lông màu trắng.
Có chứa 53 viên nén màu tím được cất giấu tại ốp đèn trang trí tại tầng hai.
Một túi ni lông màu trắng có chứa ma túy tại phía sau máy in của lễ tân.
Tổng trọng lượng ma túy các loại thu giữ tại quán là 23,62 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang đấu tranh làm rõ.
Thưa quý vị, An Phú là huyện biên giới của tỉnh An Giang.
Có đường biên giới dài với nhiều đường mòn lối mở nên luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm mua bán người.
Nhằm chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Lực lượng công an huyện An Phú đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đã mang lại hiệu quả trong thời gian qua, không để vấn nạn này diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện An Phú đã tiếp nhận 3 đơn trình báo của người dân.
Về việc con em mình bị lừa sang Campuchia lao động.
Còn đây là ba nạn nhân may mắn được trở về địa phương sau khi gia đình phải trả một số tiền chuộc khá cao.
Để ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người.
Công an huyện An Phú đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình, nhất là tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó, công tác phòng ngừa xã hội, nhất là công tác tuyên truyền về phòng chống mua bán người được đặc biệt chú trọng.
Nội dung tuyên truyền chủ yếu là chính sách pháp luật về phòng chống mua bán người.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm, kỹ năng phòng ngừa, phát hiện để người dân nâng cao nhận thức và chủ động phòng tránh. Khuyên con tôi đừng nên nghe lời vô đó. Hai nữa là những anh em đi xe.
Mình nên cảnh giác, chứ đừng nên nghe lời mà nói lương cao mà việc nhẹ. Nó không có nhẹ đâu, nó nặng gấp mấy lần ở dưới này. Lên trển làm không được, nó vừa đánh vừa đập vừa chích điện luôn. Những người có ở đây mình mới nói đừng nên đi casino. Mà casino này nó nhiều mặt casino lắm chứ không phải một mặt. Đó.
Qua bển thì cũng như là đi vào chỗ tự sát.
Không chỉ chú trọng công tác phòng ngừa xã hội, công an huyện An Phú còn phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng bộ đội biên phòng và các lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát và quản lý xuất nhập cảnh trái phép.
Chúng coi như là đăng các cái trang mạng xã hội, chẳng hạn như là việc nhẹ, tìm việc nhẹ lương cao.
Thì từ cái chỗ đó thì một số cái anh chị em coi như hiện nay.
Không có việc làm, rồi thất nghiệp vào các cái trang mạng đó thì coi như bị chúng coi như lợi dụng đưa qua Campuchia để làm.
Trong cái quá trình đó thì anh em cũng là coi như công an huyện cũng đã tuyên truyền về cái phương thức, thủ đoạn của các loại tội phạm này.
Để cho bà con nhân dân của chúng ta là trên cái địa bàn nâng cao cái nhận thức để coi như phòng ngừa trong cái thời gian tới.
Bên cạnh những nỗ lực của lực lượng công an và các ngành chức năng trong việc đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và cuộc sống bình yên hạnh phúc của người dân thì mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Tránh trở thành những nạn nhân của tội phạm mua bán người dẫn đến những hệ lụy đau lòng.